Chưa từng có mâu thuẫn từ trước với nạn nhân nhưng chỉ vì nghĩ bị khiêu khích và nhìn đều mà đối tượng đã ra tay tước đoạt tính mạng người khác.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã nhanh chóng bắt giữ thủ phạm gây ra vụ án mạng trên là Nguyễn Thanh Hùng, 40 tuổi, trú tại xã Phước Tỉnh, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vào khoảng 13 h ngày 17 tháng 10, một người đàn ông trú tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang ngồi nhậu cùng một người bạn thì Nguyễn Thanh Hùng đi tới ngồi đối diện với ông này.
Sau đó, đối tượng bất ngờ rút dao trong túi xách của mình, đâm vào vùng ngực nạn nhân rồi bỏ trốn.
Nạn nhân nhanh chóng được người dân đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong trên đường đến bệnh viện.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phối hợp với Công an thành phố Vũng Tàu để tiến hành truy bắt thủ phạm.

Thị Trí Linh, phường Nguyễn An Ninh, thành phố Vũng Tàu nên đã tổ chức bắt giữ trong sự bất ngờ của đối tượng. Tại cơ quan công an, bước đầu Nguyễn Thanh Hùng khai nhận vừa mới cai nghiện trở về từ tháng 7 năm 2023, sau đó cùng một cô gái chung sống như vợ chồng tại xã Phước Tỉnh, huyện Long Điền.
Trước đó khoảng 2 tuần, cô gái này bỏ đi.
Trưa ngày 17 tháng 10, trong lúc tìm kiếm bạn gái ở khu vực Bắc Sơn, phường 11 thành phố Vũng Tàu, Hùng thấy nạn nhân đang ngồi nhậu cùng bạn.
Cho rằng đối phương nhìn đều, khiêu khích mình, đối tượng đã rút dao đâm nạn nhân.
Ngoài vụ việc nói trên, trước đó 2 giờ đồng hồ, Nguyễn Thanh Hùng còn dùng dao gây thương tích cho một thanh niên khác tại ấp Lò Vôi.
Xã Phước Hưng, huyện Long Điền.
Ngay từ đầu tiên khi mà mình chưa bắt được, mình đã xác định nó là đối tượng nguy hiểm, có hai tiền án nghiện ma túy.
Thế thì quá trình anh em đi bắt thì xác định đây là đối tượng nguy hiểm và sẵn sàng chống đối.
Đồng thời cũng xác định rằng là nếu như không bắt nhanh, khả năng đối tượng tiếp tục gây án là có. Thế thì là tập trung hết sức.
Khi mình bắt giữ đối tượng thì đối tượng vẫn còn một con dao Thái Lan, khi mà nằm ở trên giường là để con dao ở trên giường.
Sau khi bắt được xong đối tượng về thì khai thác thì đối tượng có cái biểu hiện chống đối, không hợp tác.
Và cái việc mà nó tiếp cận với cái nạn nhân là chưa đầy 3 phút, gần như không xảy ra chuyện gì nó đã đâm người ta.
Bằng tinh thần kiên quyết đấu tranh với tội phạm, thủ phạm giết người đã bị bắt giữ chỉ trong chưa đầy 6 giờ đồng hồ kể từ khi gây án.
Từ đó đã góp phần làm ổn định tình hình an ninh trật tự, củng cố lòng tin của quần chúng nhân dân đối với lực lượng công an.